Sau nhiều ngày bị trì hoãn thu hoạch, lúa phải nằm đồng, nông dân huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp lại phải thấp thỏm lo âu.
Khi lúa đã thu hoạch xong mà thương lái vẫn chưa tới thu mua, điều này khiến cho người dân tại Đồng Tháp hết sức lo lắng.
Đây là số lượng lúa thu hoạch được người dân xã Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự tập kết hai bên đường giao thông liên xã để chờ thương lái đến thu mua.
Theo bà con nông dân, tình trạng này đã tồn tại những ngày qua. Nguyên nhân chính là do giá lúa vụ đông xuân sụt giảm mạnh, khó tiêu thụ.
Việc trì hoãn thu mua làm cho năng suất lúa giảm khiến nông dân lo lắng.
Nếu lúa năm con bốn hiện nay bây giờ đúng ra là 87 88 ngày cắt được, mà năm nay là nghe mấy ông cho cái giá quá trời cao, tới 92 91 ngày mới cắt được, thử ra lúa nó khô quá trời đi. Lúa quá khô rồi bây giờ. Ừ. Mắc ký dữ lắm. Đủ được. Dạ, nó bị nói chung ra mình bằng nông dân là lúc nào cũng phải bị thất sót hơn người ta đó, phải thua rồi đó. Thua thẳng luôn gì không nói nó cho giá mình nhiêu là cắt nhiêu, bán nhiêu là ngày nào là nó cho ngày đấy. Ngày nào cắt thì mình Cắt. dạ. Nhiều nông dân ngao ngán bởi vụ này năng suất lúa thấp hơn so với cùng kỳ, giá cả lại giảm sâu, sản xuất thua lỗ.
Cụ thể, lúa IR 50404 được thương lái thu mua từ 4.400 đến 4.500 đồng một kg.
Lúa chất lượng cao từ 4.600 đến 5.200 đồng một kg tùy giống. Năng suất từ 6 đến 7 tấn một hectare.
Như vậy, trừ các khoản chi phí, vụ đông xuân năm nay nông dân thu hoạch phá huề, những hộ thuê đất thua lỗ từ 500.000 đến 1 triệu đồng một hectare. Tình trạng
Lúa thấp, lệ thuộc vào thương lái được xem là tình trạng chung của nhiều bà con nông dân ở miền Tây hiện nay.